Bộ Công an, các đơn vị chức năng bắt giữ 4 đối tượng tại thị trấn huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Khi đang trên đường vận chuyển 115 bánh heroin đi tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt là Giàng A Trừ, Ly A Khá, Ly A Mạnh và Giàng A Só.
Cùng chú tại bản Tin Lán, xã Núa Ngam, huyện Điện Biên.
Năm bánh heroin được các đối tượng mang theo trong bốn ba lô cùng với năm điện thoại và hơn 10 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy này mua từ Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ tại Lào Cai.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên hỗn chiến bằng bom xăng trên đường phố.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa đã triệu tập 22 thanh thiếu niên.
Có độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi lên làm việc.
Các đối tượng này đều trú tại thành phố Biên Hòa.
Theo xác minh ban đầu, Đinh Văn Đức và Trần Hoàng Lâm xảy ra mâu thuẫn do ghen tuông.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 15 tháng 5, Đức và Lâm đã gọi thêm hàng chục thanh thiếu niên.
mang giao bom xăng trên đường phố
Xăng, súng bắn đạn cao su đến điểm hẹn.
Khi đến gần khu vực cầu Vạt, hai nhóm lao vào ẩu đả, ném bom xăng vào nhau.
Đặc biệt, một người trong nhóm của Lâm đã dùng súng bắn đạn cao su tấn công.
Khiến Đức bị thương ở đùi phải nhập viện cấp cứu.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang củng cố hồ sơ để xử lý nhóm thanh thiếu niên trên.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Ngoài ra, cơ quan công an cũng kêu gọi những người đang bỏ trốn sớm ra trình diện.
Để nhận sự khoan hồng của pháp luật.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Âu Thị Thanh Hằng, 26 tuổi.
Trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù không có nghề nghiệp ổn định nhưng Hằng lại thường xuyên đăng tải các hình ảnh ăn chơi.
Tại các địa điểm sang trọng, đi xe ô tô hạng sang, ở trung cư cao cấp.
Khoe trong tài khoản lúc nào cũng có hàng tỷ đồng và tự giới thiệu bản thân.
Là một doanh nhân bất động sản thành đạt. Để thu hút sự theo dõi của nhiều người.
Và kêu gọi các nhà đầu tư.
Với thủ đoạn trên, Hằng đã lừa đảo và chiếm đoạt số tiền gần 8 tỷ đồng.
Của một nạn nhân trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Hiện chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Ban chuyên án thông báo những ai là nạn nhân của Âu Thị Thanh Hằng.
Thì nhanh chóng liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Để phối hợp điều tra.
Thưa quý vị, trong lúc tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên thuộc thủy phận xã Thành Thới A.
Huyện Mỏ Cầy Nam, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bến Tre.
Đã phát hiện và bắt quả tang hai ghe gỗ không biển kiểm soát.
Đang có hành vi bơm hút cát trái phép lên hai tàu sắt không có biển kiểm soát.
Có tải trọng khoảng 250 tấn.
Qua làm việc với các đối tượng không xuất trình được giấy tờ có liên quan.
Tiến hành đo đạt, cơ quan công an đã phát hiện trên hai tàu sắt.
Đang chứa trên 135 mét khối cát.
Các đối tượng thừa nhận toàn bộ số cát trên vừa được hút trộm từ lòng sông.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ các phương tiện thủy.
Và toàn bộ số.
Cát trên để xử lý theo quy định.